Bộ Khoa học và Công nghệ mới đây đã họp báo thông tin về sự kiện Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Đây là hoạt động thường niên của Bộ Khoa học và Công nghệ nhằm tạo ra nền tảng kết nối các đối tượng của hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam với nhau.
Với cộng đồng khởi nghiệp trong khu vực và trên thế giới.
Với chủ đề Nguồn lực hội tụ, Techfest Việt Nam 2019 trở thành nền tảng liên kết, phát triển mạng lưới chia sẻ giữa các thành phần trong hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Với hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo trong khu vực và trên thế giới.
Không gian tổ chức Techfest Việt Nam 2019 xoay quanh các hội thảo, hội nghị, diễn đàn, tọa đàm chuyên sâu.
Theo mô hình 12 làng công nghệ, các khu kết nối đầu tư, cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp và các khu trình diễn công nghệ.
Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Với sự tham gia của hơn 250 doanh nghiệp khởi nghiệp tiềm năng kết nối và gần 200 nhà đầu tư trong nước và quốc tế.